Quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 toàn thành phố Pleiku.
Trong thời gian thực hiện giãn cách thì toàn thành phố Pleiku sẽ kiểm soát khoanh vùng, thiết lập chốt chặn.
Tại các cửa ngõ giao thông của thành phố, giãn cách xã hội nghiêm túc.
Thành phố Pleiku tạm dừng tất cả các hoạt động trường học, hoạt động công cộng, cơ sở vui chơi giải trí tập trung đông người.
Các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu, các hoạt động hội họp không cần thiết cũng phải dừng.
Trường hợp phải tổ chức họp phải có ý kiến của cơ quan có thẩm quyền.
Tuân thủ tuyệt đối nguyên tắc 5K của Bộ Y tế cùng các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Các cơ quan ban ngành đoàn thể đơn vị của trung ương và địa phương đóng chân trên địa bàn thành phố Pleiku.
Các cơ quan ban ngành đoàn thể, Ủy ban nhân dân các xã phường của thành phố.
Thực hiện việc sắp xếp, bố trí nhân viên làm việc luân phiên.
Số lượng người làm việc tại công sở không quá 50% tổng số lao động của đơn vị.
Cách ly tập trung là biện pháp nhằm.
Kiểm soát sự lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Thế nhưng thời gian qua tại nhiều địa phương, tình trạng một số người trốn khỏi khu cách ly tập trung.
Thậm chí có những người ở bên ngoài cố tình tìm cách tiếp cận vào bên trong khu cách ly.
Chỉ để gặp gỡ người thân hay là tiếp tế các mặt hàng không thiết yếu vẫn xảy ra.
Điều này đã gây ảnh hưởng rất lớn tới sự an toàn và nỗ lực phòng chống dịch của chính quyền cơ sở.
Đòi hỏi công tác quản lý giám sát đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng ngừa các vi phạm pháp luật có thể xảy ra tại khu cách ly tập trung phải được tăng cường hơn nữa.
Đáp ứng yêu cầu ngăn chặn, ứng phó với dịch bệnh đang rất cấp bách hiện nay.
Khu vực cách ly tập trung thuộc quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội với quy mô 1.000 giường bệnh.
Hơn 740 trường hợp F1 đã được cách ly tại đây.
Cán bộ chiến sĩ công an quận được tăng cường tham gia ứng trực 24 trên 24 giờ.
Camera vòng trong và khu vực vòng ngoài cũng được lắp đặt.
Để đảm bảo các tình huống phát sinh gây mất an ninh trật tự sẽ được lực lượng công an kịp thời phát hiện.
Dù là thời điểm đêm khuya hay sau khi kết thúc công việc tuần tra.
thì tình hình an ninh trật tự vẫn phải được giám sát liên tục.
Không chỉ là đảm bảo an toàn cho khu vực cách ly tập trung mà còn cho khu dân cư liền kề. Việc lắp camera an ninh để thứ nhất là giúp cho cán bộ chiến sĩ nhận diện được.
Cũng như là người dân bên ngoài có thể là đột nhập từ bên ngoài vào để mà đưa các cái đồ dùng không cần thiết cho những người trong khu cách ly. Cách đây ít ngày, tại Bắc Giang, lợi dụng thời điểm đêm khuya, người đàn ông này đã trèo tường trốn khỏi khu cách ly tập trung.
Một trường hợp khác tại Đắk Lắk là F1 của bệnh nhân COVID-19.
Nhưng lợi dụng lúc cán bộ đang ăn cơm, cô gái này đã bỏ trốn khỏi khu cách ly.
Thậm chí có những thanh niên tìm cách đột nhập vào khu cách ly chỉ để thăm bạn gái.
Đây là bài học kinh nghiệm đòi hỏi công tác giám sát, quản lý, đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng ngừa các vi phạm pháp luật tại khu cách ly phải được tăng cường hơn nữa.
Diễn tập phương án đảm bảo an ninh trật tự tại khu cách ly tập trung.
Lực lượng công an cơ sở đã đặt ra một số tình huống có thể xảy ra.
Công dân cách ly có hành vi gây dối, không chấp hành nghiêm quy định.
Xảy ra các hành vi vi phạm pháp luật trong khu cách ly.
Công dân trốn khỏi khu cách ly hay xảy ra sự cố cháy nổ.
Đối với mỗi tình huống, lực lượng công an đều có các biện pháp để giải quyết.

Thành phố về cái thành lập khu cách ly tập trung tại quận Bắc Từ Liêm thì.
Ban chỉ huy công an quận cũng đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ ngay lập tức xây dựng các phương án.
Để mà triển khai cho cán bộ chiến sĩ tập luyện các tình huống đột xuất bất ngờ.
Cũng như là các tình huống mà thường xảy ra tại các khu cách ly khác.
Để mà cán bộ chiến sĩ làm quen với công tác bảo vệ.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội đang có những diễn biến phức tạp.
Nhiều địa điểm trong các khu dân cư bị phong tỏa.
Số lượng người tại các khu cách ly tập trung dự báo sẽ tăng lên.
Trong khi lực lượng tại cơ sở gặp nhiều khó khăn khi vừa phải tham gia phòng chống dịch.
Vừa phải đảm bảo an ninh trật tự.
Việc tăng cường ứng dụng thiết bị kỹ thuật.
Giám sát bằng hình ảnh qua hệ thống camera an ninh như thế này.
Là biện pháp phù hợp đang được công an một số quận huyện áp dụng và sẽ nhân rộng.
Nhằm phát hiện, phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả hơn với các hành vi vi phạm pháp luật.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trong mùa dịch.
Cùng với các đơn vị đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu cách ly tập trung, luôn có mặt trong những điểm nóng của mọi trận tuyến.
Còn phải kể đến các chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Không quản khó khăn, họ vẫn ngày đêm bám địa bàn.
Bền bỉ tiếp sức cho tuyến đầu chống dịch, thực hiện nhiệm vụ vì mệnh lệnh của trái tim.
Hơn 2 tháng nay, Thượng úy Lê Văn Cường chưa một lần về thăm gia đình.
Cùng với anh, hàng trăm chiến sĩ cơ động phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk.
Luôn sẵn sàng tăng cường cho các chốt phòng chống dịch covid mười chín.
Làm nhiệm vụ chốt chặn, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cảm thấy hãnh diện khi ở trên tuyến đầu chống dịch, anh và đồng đội luôn tâm niệm.
Phải đoàn kết, quyết tâm khắc phục mọi khó khăn.
Cùng với chính quyền và các lực lượng khác sớm đẩy lùi dịch bệnh.

Vì thế là tụi em xác định là mình có thể sẽ bị nhiễm bệnh bất cứ lúc nào.
Nhưng mà không vì thế mà ý chí anh em là lúc nào cũng sẵn sàng lao vào để mà làm việc.
cảm thấy hãnh diện khi ở trên tuyến đầu chống dịch anh và đồng đội luôn tâm niệm

Đang chữa trị cho các bệnh nhân mắc COVID-19.

Cũng trong những ngày thành phố Buôn Ma Thuột thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Những chiến sĩ cảnh sát cơ động đã có mặt tại các tuyến phố để tuần tra kiểm soát.
Nhắc nhở và xử lý những người vi phạm để đảm bảo công tác phòng chống dịch tốt nhất.
Nhằm thực hiện mục tiêu chủ yếu vừa đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Vừa triển khai công tác phòng chống dịch bệnh một cách tốt nhất.
Chúng tôi cũng đã thực hiện công tác cao điểm kế hoạch của giám đốc công an tỉnh.
Cũng đã tập trung vào tuần tra kiểm soát, tuần tra vũ trang.
Đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã phối hợp với cả các sở ban ngành.
Tiếp đón bà con nhân dân ở Đắk Lắk, ở các tỉnh ở phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh như Tây Ninh rồi Đồng Nai, Bình Dương.
Về tỉnh qua cái đón nhận bà con đi làm ăn xa về.
Chúng tôi cũng đã cố gắng là quán triệt.

có thể nói
Toàn và cả công tác phòng.

Với lực lượng công an nói chung và lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Với việc đề cao trách nhiệm, nghĩa vụ của mình.
Đã đóng góp một vai trò lớn trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn giao thông, chốt chặn kiểm soát, không để dịch bệnh lây lan.
Mang lại bình yên cho nhân dân.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên địa bàn.
Ngày 26 tháng 8, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã phải thực hiện giãn cách xã hội trở lại.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ lần thứ hai.
Với một số quy định siết chặt hơn việc đi lại của người dân.
Ghi nhận của phóng viên trong ngày đầu thực hiện tại phường Ia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đường Lê Duẩn, đoạn qua địa bàn phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Mặc dù đây là tuyến đường chính của thành phố.
Với lượng người và phương tiện lưu thông hàng ngày khá đông.
Nhưng hôm nay rất ít người qua lại.
Điều này cho thấy người dân chấp hành tương đối tốt.
Việc áp dụng chỉ thị 16 lần thứ hai của chính quyền thành phố.
Đa số người dân ra đường đều đáp ứng các điều kiện theo quy định.
Tuy nhiên, vì là ngày đầu áp dụng.
Nên vẫn còn một số người chưa nắm được những quy định mới.
So với lần áp dụng chỉ thị 16 trước đây.
Thật ra em đi mua cơm mà em vẫn nghĩ là đây là chỉ thị 16 của bình thường trước ạ.
Vẫn có thể ra đường mua thức ăn bình thường ạ.
Còn đợt này thì em chưa nắm là không được ra ngoài mua thức ăn luôn ạ.
Em lên cơ quan lại cấp cho em một cái tờ giấy có phân lịch trực, có đóng dấu.
thì bây giờ em chỉ

Cơ quan thì cấp cho em những cái đó.
Còn ngoài ra thì em cũng không biết.
Em thiếu thẻ nhân viên ạ.
Em cái đó là cơ quan chưa cấp cho em.
Hôm nay mấy anh có nhắc nhở thì cũng khắc phục.
Trong lần này, chính quyền thành phố Buôn Ma Thuột yêu cầu mọi người dân phải ở tại nhà.
Chỉ ra đường khi được các cơ quan chức năng cho phép trong trường hợp thật cần thiết.
Trong thời gian 5 ngày tính từ 27 tháng 8 năm 2023.
Toàn dân trên địa bàn thành phố không được đến chợ, siêu thị.
Cửa hàng mua lương thực, thực phẩm.
Việc cung ứng, đi chợ giúp người dân để mua lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu.
Sẽ do chính quyền cơ sở phối hợp với các tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể.
Triển khai đến từng thôn, buôn, tổ dân phố, tổ liên gia và hộ gia đình.
Ủy ban nhân dân các phường xã sẽ thông báo số điện thoại để người dân liên hệ.
Vì nhiều người chưa nắm rõ những điểm mới mà thành phố áp dụng.
Nên trong ngày đầu, lực lượng chức năng chỉ kiểm tra, tuyên truyền nhắc nhở.
Đa phần thì người dân cũng được chấp hành tốt chỉ thị 16, nhưng qua đó thì cũng.
Có một số trường hợp người dân chưa nhận thức được và cập nhật được.
Cái thông tin về cái nội dung của chỉ thị 16 đợt này đưa ra.
Qua đợt kiểm tra này thì mục đích là chủ yếu là tuyên truyền và nhắc nhở người dân.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tham mưu cho chính quyền địa phương.
Và sẽ có những hình thức xử phạt nghiêm khắc đối với những trường hợp ra ngoài.
Thực sự không cần thiết.
Tính đến 16 h chiều ngày 27 tháng 8 năm 2021, trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Có 133 ca mắc covid mười chín với nhiều ổ dịch mới phát sinh.
Trong đó đã có 3 ca tử vong.
Việc áp dụng chỉ thị 16 lần thứ hai với một số nội dung siết chặt việc đi lại của người dân.
Là cần thiết để tiến hành test nhanh trên diện rộng người dân toàn thành phố.
Nhằm phát hiện những ca F0 trong cộng đồng, sớm khống chế sự lây lan của dịch bệnh.
Các tỉnh thành miền Tây Nam Bộ đang siết chặt lưu thông để phòng dịch.
Thế nên nhiều nhà vườn gặp khó về đầu ra.
Lực lượng công an địa phương từ đó chủ động gây quỹ kêu gọi nơi tiêu thụ.
Với nhiều tấn nông sản được thông thương.
Qua 4 ngày, lực lượng công an Hậu Giang đã giúp tiêu thụ gần 5,5 tấn nông sản.
Gồm nhãn, chôm chôm, đu đủ cho bà con nông dân ba xã Đông Thạnh, Đông Phước và Phú Tân.
Trong các khâu, cán bộ chiến sĩ luôn thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Đối với bà con ở các địa phương còn lại khi cần giúp đỡ tiêu thụ nông sản.
Công an huyện Châu Thành cũng sẽ tiếp tục hỗ trợ.
Chung tay cùng các nhà vườn tìm đầu ra cho nông sản.
Việc làm ý nghĩa này đã thắt chặt, làm ấm áp hơn nữa tình cảm giữa quân và dân. Bây giờ chúng ta
Cùng vượt qua đại dịch Covid mười chín.
Trước đó, đoàn thanh niên công an tỉnh Hậu Giang cũng đã thu mua.
Và giúp bà con nông dân huyện Châu Thành A tiêu thụ được hơn 2 tấn chôm chôm và nhãn Indo.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện Phù Yên của tỉnh Sơn La.
Nhằm chung tay hỗ trợ và chia sẻ với những khó khăn vất vả của các lực lượng nơi tuyến đầu.
Và bà con nhân dân trên địa bàn huyện Phù Yên.
Công an tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều hoạt động thiết thực.
Chung tay đóng góp cả vật chất và tinh thần để nỗ lực chung tay phòng chống dịch bệnh.
Đưa Phổ Yên sớm trở về cuộc sống bình thường.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Thực phẩm và những nhu yếu phẩm thiết yếu có tổng trị giá gần 160 triệu đồng.
Như gạo, nước lọc, mì tôm, thịt hộp, rau xanh, thực phẩm tươi sống các loại, đồ dùng cá nhân.
Là những nhu yếu phẩm sẵn có tại cơ sở được cán bộ chiến sĩ công an Sơn La quyên góp.
Thu mua giúp người dân để ủng hộ nhân dân, các cán bộ chiến sĩ, các y bác sĩ và lực lượng.
Đang thực thi nhiệm vụ trong công tác phòng chống dịch tại địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Thấu hiểu và sẻ chia những khó khăn vất vả của cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Và nhân dân đang chịu ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh COVID-19.
Phát huy tinh thần tương thân tương ái, đoàn kết, chung sức đồng lòng, quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức quyên góp ủng hộ kinh phí và các nhu yếu phẩm thiết yếu.
Để chuyển đến cán bộ chiến sĩ và nhân dân nơi vùng dịch, đặc biệt là địa bàn huyện Phù Yên.
Thông qua hoạt động nhằm hỗ trợ, giúp đỡ, động viên, chia sẻ với lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại điểm chốt phòng dịch và chung tay cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Chăm lo cho người dân có hoàn cảnh khó khăn bởi dịch bệnh, giúp người dân ổn định cuộc sống.
Tính đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã có 187 ca dương tính với covid mười chín.
Công an tỉnh Sơn La đã tăng cường gần 100 cán bộ chiến sĩ cho công an huyện Phù Yên.
Để phối hợp hỗ trợ lực lượng trong công tác phòng chống dịch.
Với tinh thần không quản ngại khó khăn gian khổ, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tất cả cán bộ chiến sĩ tham gia chi viện đều được tập huấn về công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo sức khỏe, đã được tiêm phòng đủ hai mũi vaccine phòng ngừa và xét nghiệm có kết quả âm tính với COVID-19. Đối với các lực lượng được tăng cường xuống đây, chúng tôi dự kiến thì một là tăng cường cho các 5 cái chốt, hai là tăng cường cho 5 cái tổ tuần tra vũ trang, ba là tăng cường cho việc đi truy vết, phối hợp với CDC và.
công an huyện phủ yên đã tăng cường gần một trăm linh cán bộ chiến sĩ cho công an huyện phủ yên
để phối hợp hỗ trợ lực lượng trong công tác phòng chống dịch
Tin tưởng rằng công tác phòng chống dịch tại huyện Phù Yên nói riêng và tỉnh Sơn La nói chung.
Sẽ tiếp tục phát huy hiệu quả để dịch bệnh được đẩy lùi, thêm nhiều người được bảo vệ.
Trẻ em lại sớm được đến trường, người dân lại sớm được tiếp tục lao động sản xuất.
Trả lại cuộc sống bình yên như vốn có cho mảnh đất Phù Yên anh hùng.
Ủy ban nhân dân huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng.
Đối với một người đàn ông trú tại tổ dân phố Cẩm Du, thị trấn Tân Thanh.
Huyện Thanh Liêm về hành vi đưa người từ nơi đang áp dụng chỉ thị 16 về địa phương.
Trước đó, ngày 24 tháng 8, người đàn ông này làm nghề lái xe đã có hành vi dùng xe luồng xanh.
Chở hàng vật liệu đưa người từ nơi đang áp dụng chỉ thị 16 về địa phương.
Ngay sau khi phát hiện, công an thị trấn Tân Thanh đã tiến hành triệu tập, lập biên bản.
Đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Thanh Liêm xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Đối với anh này số tiền là 7,5 triệu đồng.
Tổ chức cùng ba người bạn ăn nhậu tại nhà trong lúc toàn tỉnh đang thực hiện giãn cách xã hội.
Để phòng chống dịch bệnh.
Khi bị lực lượng chức năng nhắc nhở, chẳng những không chấp hành mà danh bé em.
Trú tại xã Nam Yên, huyện Nam Biên, còn cầm dao tấn công trưởng công an xã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện quyết định.
Tạm giữ hình sự đối với Danh Bé Em, trú tại xã Nam Yên, huyện An Biên.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Nhận được tin báo về việc Danh bé em và hai người khác tụ tập ăn nhậu tại nhà.
Thiếu tá Phạm Hoàng An, trưởng công an xã cùng với tổ công tác xuống hiện trường.
Để mời các đối tượng về làm việc.
Tại đây Danh bé em không chấp hành mà còn cầm dao tự chế trên tay.
Đe dọa lại lực lượng làm nhiệm vụ và dùng dao đâm vào xe một công an viên.
Đang cầm lái, do người này né kịp thời nên không trúng vào người.
Sau đó Danh bé em kêu Danh Thoại cùng lên xe máy rồi tăng ga bỏ chạy.
Nhưng sau đó tự ngã. Lúc này.
Danh Bé Em tiếp tục có những hành vi chống đối và tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Ngay sau đó Danh bé em bị tổ công tác khống chế bắt giữ.
Danh bé em đã có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và vừa mới ra tù.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định.
Về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên xảy ra tại công ty cổ phần Yên Phước.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương và các đơn vị có liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự ngày 25 tháng 8 năm 2021 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu thu thập được, xác định Châu Thị Mỹ Linh.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Yên Phước đã câu kết bàn bạc với Bùi Hữu Thanh, Bùi Hữu Giang.
Là người điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Tổ chức thực hiện khai thác, mua bán hàng triệu tấn than trái phép tại mỏ than Minh Tiến.
Xã Minh Tiến và xã Nam Mao, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, thu lợi bất hợp pháp hàng trăm tỷ đồng.
Ngày 25 tháng 8 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với 12 đối tượng về tội vi phạm quy định về nghiên cứu.
Thăm dò, khai thác tài nguyên theo Điều 227 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, gồm.
Châu Thị Mỹ Linh, sinh ngày 3 tháng 6 năm 1970, nghề nghiệp giám đốc công ty cổ phần Yên Phước, nơi ở hiện nay, phường Tân Thới Nhất, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Bùi Hữu Giang, sinh ngày 21 tháng 9 năm 1989, nghề nghiệp lao động tự do, nơi ở hiện nay.
Phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh và phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Bùi Hữu Thanh, sinh ngày 21 tháng 9 năm 1989, nghề nghiệp lao động tự do, nơi ở hiện nay.
Phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. 4. Hà Anh Tuấn, sinh ngày 21 tháng 4 năm 19.

Nơi ở hiện nay, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Bùi Mạnh Cường, sinh ngày mười tháng 2 năm 1984, nghề nghiệp, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. 6.
sáu ngô đăng hải sinh ngày mười ba tháng bảy năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Nghề nghiệp, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương, nơi cư trú, phường Kim Sơn, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Ngụy Quang Thuyên, sinh ngày 4 tháng 5 năm 1968, nghề nghiệp nhân viên công ty cổ phần Yên Phước.
Nơi cư trú, thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên và khu mỏ công ty cổ phần Yên Phước, xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Doãn Thị Định, sinh ngày 5 tháng 12 năm 1987, nghề nghiệp nhân viên kế toán công ty cổ phần Yên Phước, nơi cư trú xã Yên Lãng, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên. 9.
Bùi Hữu Thương, sinh ngày 25 tháng 11 năm 1984, nghề nghiệp quản lý bãi than tại mỏ đá núi Voi của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay, bãi than thuộc mỏ đá núi Voi, phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Bùi Hữu Khoa, sinh ngày 7 tháng 2 năm 1983, nghề nghiệp quản lý khai thác than của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương, nơi ở hiện nay, xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đỗ Thị Luyến, sinh ngày 5 tháng 2 năm 1996, nghề nghiệp nhân viên công ty cổ phần Yên Phước, nơi ở hiện nay xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
mười hai nguyễn tuấn anh sinh ngày hai tháng ba năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Năm 1989, nghề nghiệp kinh doanh vận tải, nơi cư trú phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đúng quy định pháp luật.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Tổng cục Quản lý thị trường tiến hành kiểm tra các kho bãi chứa than không rõ nguồn gốc của các doanh nghiệp kinh doanh than trên địa bàn thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
hiện cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đang tiếp tục điều tra triệt đề mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật